Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc hội kiến với Thủ tướng Lào Thonglun Sinsulit.
Đang có chuyến thăm chính thức tại nước ta theo lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Tại buổi hội kiến, Chủ tịch Nguyễn Thị Kim Ngân vui mừng khi gặp lại Thủ tướng Thonglun Sinsulit.
Nhân dịp đồng chí dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao của chính phủ Lào thăm chính thức Việt Nam.
Đồng thời, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng bày tỏ cảm ơn đồng chí Thủ tướng đã dành thời gian.
Tiếp đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam trong chuyến thăm nội bộ Lào vừa qua.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết chuyến thăm vừa qua đã diễn ra thành công.
Với sự đón tiếp chân thành, trọng thị, chú đáo, thắm tình đồng chí anh em của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Chủ tịch Quốc hội cũng đã thông báo các kết quả đã đạt được trong chuyến thăm và làm việc vừa qua.
Kết thúc buổi hội đàm, Chủ tịch Quốc hội đã gửi lời chúc sức khỏe tới đồng chí Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu.
Và các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Lào.